Tính đến năm 2019, đồng bằng sông Cửu Long có thêm gần 600 điểm sạt lở bờ sông.
Lý do là bởi toàn bộ khu vực này được hình thành do bồi lắng của phù sa sông Mekong.
Cấu tạo địa chất yếu và dễ bị tổn thương.
Bất kỳ tác động nào của tự nhiên hay là con người cũng đều gây ra những ảnh hưởng lớn.
Năm 2010, đồng bằng sông Cửu Long có 99 điểm xói lở và sạt lở bờ sông.
Thì đến năm 2019 đã tăng lên 681 điểm.
Theo các nhà khoa học, có nhiều nguyên nhân, trong đó bao gồm nguyên nhân từ địa chất.
Như hình thái sông cong, cù lao trên sông, hồ sói khai thác cát.
Do dòng chảy và chiều cường khi lên cao và hạ xuống rất thấp, do sóng tàu và thiếu hụt bùn cát.
Ngoài ra còn nguyên nhân do xuất hiện hàm ếch, xây dựng cơ sở hạ tầng trên bề mặt bờ sông quá tải.
Do áp lực thấm và áp suất tăng do mưa.
Nhiều nhà khoa học đưa ra giải pháp căn cơ nội tại ở vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Là phải giảm tải di rời dân cư ra khỏi khu vực bờ sông.
Tìm giải pháp nghiên cứu chế tạo vật liệu xây dựng có trọng lượng nhẹ, thay thế cát tự nhiên.
Nếu vật liệu xây dựng thay thế cát được hình thành sẽ giảm tình trạng khai thác trên sông.
Và dẫn đến tình trạng xói lở sụp đổ bờ sông tại vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đây là vấn đề lớn, quan trọng, cần có sự phối hợp của các bộ ngành trung ương.
Trong việc tìm kiếm vật liệu xây dựng thay thế cát.